Thưa quý vị, Công an tp Hồ Chí Minh vừa cho biết qua công tác nắm bắt theo dõi tình hình trên không gian mạng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố đã phát hiện trang website http//2.
0840113 có dấu hiệu giả mạo trang web của Bộ Công an.
Theo địa chỉ là http://bocôngan.gov.vn với mục đích là lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng mạo danh lực lượng công an đang điều tra các vụ án tham nhũng, rửa tiền, ma túy.
Và chủ động liên hệ với một số cá nhân có liên quan đến các vụ án này để yêu cầu trình diện cơ quan công an.
Đe dọa khởi tố vụ án hình sự hoặc tạm giam để điều tra.
Từ đó, các đối tượng đề nghị nạn nhân nếu không muốn bị khởi tố tạm giam thì phải cung cấp các thông tin như.
Chứng minh nhân dân, căn cước công dân, số điện thoại, số tài khoản ngân hàng, số dư để thanh tra tình hình tài chính.
Sau khi có được thông tin, đối tượng sẽ gửi một mã và đề nghị các nạn nhân đăng nhập vào trang website tên miền như trên.
Nếu không có mã này thì không thể đăng nhập để trang website mở giao diện giống trang web của Bộ Công an.
Khai báo các thông tin cá nhân và chọn mục hủy xác nhận OTP, phương thức bảo mật của ngân hàng khi thực hiện giao dịch.
Sau khi có được thông tin cần thiết, các đối tượng sẽ chiếm quyền kiểm soát tài khoản ngân hàng của bị hại.
Và thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố đề nghị người dân cảnh giác với phương thức thủ đoạn trên để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.